Tỉnh Quảng Nam đã bàn giao lương thực, thực phẩm và nhu yếu phẩm cho Sư đoàn Không quân 300.
Để chuẩn bị tiếp tế cho 3.000 hộ dân đang bị cô lập tại hai xã Phước Lộc và Phước Thành, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Hàng cứu trợ bàn giao gồm 20 tấn gạo, 650 thùng mì tôm, 650 suất nhu yếu phẩm.
Ngoài ra còn có 40 bao quần áo, gần 1.000 chai nước suối do đồn biên phòng và nhân dân xã Bình Minh.
Huyện Thăng Bình vừa quyên góp cũng đã được bàn giao cho sư đoàn để truyền đến các hộ dân.
Trước tình hình sạt lở núi nặng nề gây ách tắc giao thông, cô lập người dân ở xã Phước Lộc và Phước Thành.
Trước đó, ngày 30 tháng 10, UBND tỉnh Quảng Nam đã đề nghị Trung ương hỗ trợ máy bay.
Để khẩn trương tiếp tế lương thực thực phẩm và nhu yếu phẩm cho khoảng 3.000 hộ dân tại hai xã này.